Tại thành phố Tân An, tỉnh Long An, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự.
Hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh thành phố khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ 6.
và khu vực đồng bằng sông Kiểu Long lần thứ 8, nhiệm ký hai nghìn hai mươi.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân.
Hai khu vực được tổ chức tại tỉnh Long An là một bước đổi mới phương thức kết hợp.
Trong tổ chức hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân giữa các khu vực.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao việc ban tổ chức đã tổ chức tọa đàm vào chiều 10 tháng 7.
Để có thêm nhiều thời gian cho các đại biểu trao đổi thảo luận, chia sẻ kinh nghiệm hay.
Đề xuất được nhiều ý kiến đổi mới, những kiến nghị hay gửi tới Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chính phủ trong việc hoàn thiện thể chế, nhất là các quy định của pháp luật về tổ chức.
Hoạt động của chính quyền địa phương.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đại biểu tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động của Hội đồng Nhân dân, khẳng định vai trò là cơ quan quyền lực nhà nước.
Ở địa phương và đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.